Hòa chung với không khí vui tươi, phấn khởi chào mừng ngày Quốc khánh trên cả nước.
Gần 200 hộ khó khăn tại bản Mo, xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai cũng hào hứng khi lần đầu tiên đón điện lưới quốc gia về với bản.
Dự án cấp điện cho ba bản Mo 1, Mo 2 và Mo 3 do Công ty Điện lực Lào Cai làm chủ đầu tư, được khởi công ngày 26 tháng 6 năm 2019.
Sau 2 tháng thi công, dự án đã hoàn thành và bàn giao, đưa vào sử dụng trước thời hạn đề ra.
Dự án có 3 trạm biến áp với tổng dung lượng 380 kV, tổng mức đầu tư 9,1 tỷ đồng. Công trình này đóng điện đúng vào cái dịp kỷ niệm 74 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lễ đồng lập. Cái mục tiêu là đưa điện tới 100% thôn bản. Công trình đóng điện sớm vào thì nó mang lại hiệu quả cao của dự án.
Và cái quan trọng nhất là cái công trình này đóng điện thì sau ngày hôm nay thì 191 hộ dân ba cái thôn bản ở khu vực xã Xuân Hòa sẽ được sử dụng lưới quốc gia, thì thể hiện cái cam kết của Đảng cũng như ngành điện là tất cả là vì niềm tin của bạn.
Đây là ba bản đặc biệt khó khăn của xã Xuân Hòa với ba dân tộc sinh sống là Mông, Dao, Phù Lá với tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo 100%.
Đây cũng là niềm vui lớn của người dân trước Tết độc lập, thể hiện sự quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước với nhân dân.
Thay mặt gia đình là cũng là thấy phấn khởi được cái ánh sáng điện lên.
Và tới gia đình và nói chung ba bản luôn thì đối với nhân dân thì cũng sẽ được cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Tôi tin rằng là gia đình sẽ phát triển kinh tế từ có điện.
Thế rồi tất cả mọi cái phụ thuộc về kinh tế, phát triển kinh tế sẽ được hơn hẳn đi so với mọi năm trước chưa được điện.
Có điện, người dân bản Mo sẽ được tiếp cận nhiều hơn với các thông tin đại chúng.
Áp dụng được những tiến bộ của khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Từ đó phát triển kinh tế bền vững, xóa đói giảm nghèo, phấn đấu xây dựng nông thôn mới.